Thưa quý vị, để tiếp nhận phản ánh về tình hình giao thông trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia vừa công bố danh sách số điện thoại đường dây nóng.
Ngoài ra, thì Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị các địa phương công bố số đường dây nóng.
Về trật tự an toàn giao thông của địa phương trên cổng thông tin điện tử của Ủy ban nhân dân.
Công an, Sở Giao thông Vận tải, tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương để người dân có thể liên hệ và phản ánh.
Người tham gia giao thông trước khi phản ánh tới thì cần có đầy đủ thông tin.
Ưu tiên dùng tin nhắn để đảm bảo chính xác, thuận tiện và an toàn.
Cũng liên quan đến tình hình giao thông vào tối ngày hôm qua trên quốc lộ 14.
Đoạn qua xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông rất nghiêm trọng khiến cho một người tử vong và hai người bị thương.
Vào khoảng 21 h ngày 31 tháng 8, tài xế Hồ Minh Toàn.
Điều khiển xe khách từ tỉnh Tây Ninh đi tỉnh Đắk Nông đến ấp 7 xã Tân Thành.
Bất ngờ tông thẳng vào đuôi xe máy cày do tài xế Lục Văn Trọng, chú thành phố Đồng Xoài điều khiển.
Cú tông quá mạnh đã khiến xe máy cày lao sang làn đường đối diện.
Va chạm vào xe máy do hai vợ chồng khác điều khiển.
Còn xe khách thì tông vào cột điện. Hậu quả người đàn ông điều khiển xe máy tử vong.
Người vợ trong tình trạng nguy kịch, tài xế xe khách cũng bị thương.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Một vụ cháy lớn cũng đã xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua tại một tiệm sửa xe máy.
Nằm trên đường Hải Thượng Lãn Ông, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận đã khiến cho hai người tử vong.
Thời điểm xảy ra cháy nhà, ba mẹ con chủ nhà mắc kẹt bên trong.
Có mặt tại hiện trường, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng tiếp cận đưa cả ba mẹ con ra ngoài.
Tuy nhiên người mẹ tử vong ngay sau đó.
Ngoài ra, một người dân ở bên cạnh khi lao vào cứu người cũng đã bị điện giật tử vong.
Hiện nguyên nhân của vụ việc đang được tiếp tục điều tra. Phần cuối của bản tin nhanh là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.

Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.